Nhiều hộ gia đình mới đây phản ánh kỳ hóa đơn tiền điện tháng 4 tăng cao khoảng 20.
Thậm chí có gia đình tăng gần 100% so với mức sử dụng bình thường.
Theo thống kê sản lượng điện sinh hoạt trên địa bàn tp hcm trong tháng 3 năm 2020 tăng 13.
So với cùng kỳ năm 2019. Lý giải điều này thì tập đoàn điện lực cho rằng vì theo quy luật thời tiết.
Và do dịch bệnh Covid-19, người dân hạn chế ra đường, thực hiện giãn cách xã hội.
Nên người dân sử dụng điện sinh hoạt tăng bình quân nhiều hơn hàng năm.
Tiền điện đóng kỳ này của gia đình bà Đặng Thị Thúy Sinh ở đường Cách mạng tháng 8.
Phường 10, quận 3, nhiều hơn so với những tháng trước đây do gia đình bà phải ở nhà cách ly.
Theo dự đoán, tháng sau gia đình bà còn phải trả tiền điện nhiều hơn nữa.
Một tháng 2 là 700, nhưng mà tháng 3 nó là triệu mốt. Thì tôi không biết là điện có lên hay không.
Hay mà sao mà xài nhiều thế?
Tương tự là nhà bà Nguyễn Thị Thu Tâm ở 164C Nguyễn Phúc Nguyên, phường 10, quận 3.
Tiền điện phải trả trong 2 tháng 3 và 4 năm 2020 vừa qua là 1.700.000 đồng.
Mặc dù sau Tết, cả nhà đã cố gắng tiết kiệm điện hết mức.
Mức trung bình kể cả tủ lạnh luôn thì có chỉ là 500 mấy thôi, 530 mấy thôi là.
Hoặc là 570 mấy, cách đây 2-3 tháng này bắt đầu giọt lên là từ 200.
Mà cái mức sinh hoạt của mình thì xài cũng bình thường.
Với mức tiêu thụ điện cao, để hỗ trợ khách hàng trong tháng 4, tháng 5 và tháng 6 năm 2020.
Ngành điện lực sẽ giảm 10% tiền điện cho khách hàng.
Theo tôi thì cái giá điện mà nhà nước giảm 10% thì so với những người mà lao động bình thường á.
Được hàng ngày thì như vậy 10% thì nó cũng là được rồi.
Nhưng có những người mà người ta hơi có khó khăn quá mà điện thì giọt lên tới mức giá.
Nhiều khi nó hơn tới 200-300 ngàn thì cái đó là nó cũng.
Mình 10% thì nó cũng chưa được lắm.
Nếu mà giảm 10% thì rõ ràng là người ta cũng khó khăn đấy chứ không phải không đâu.
Mà giảm được đến 20% thì là tốt.
Nếu mà cái giá điện nó cao quá như này theo tôi thì không nên tăng.
Và phải giảm để đảm bảo cái đời sống cho những người khó khăn.
Trước tình hình hóa đơn tiền điện ngày càng tăng cao của khách hàng.
Ngành điện đã chủ động thông tin lưu ý để khách hàng kiểm tra việc sử dụng điện của mình.
Phúc tra chỉ số công tơ điện trước khi phát hành đến khách hàng.
Và tiếp nhận kiến nghị của khách hàng qua trung tâm chăm sóc khách hàng.